Sau ly hôn, hai cháu lớn về ở với ông bà nội tại xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất.
Còn cháu út là bé Ngọc A ở với mẹ.
Thời điểm bố mẹ cháu ở với nhau, tình trạng sức khỏe của cháu hoàn toàn bình thường.
Ba chị em chơi với nhau rất ngoan.
Sau khi bố mẹ ly hôn, cháu ở với mẹ thì bắt đầu xảy ra sự việc.
Lần đầu cháu bị dị vật trong mũi, nhưng mẹ cháu cứ bảo cháu bị bệnh lý.
Lần thứ hai, tôi đang ở nhà nhận được tin cháu bị ngộ độc, được chuyển lên bệnh viện Thạch Thất.
Nhưng do quá nặng, cháu được chuyển lên Bệnh viện Nhi Trung ương.
Cháu mới ở với mẹ được gần một năm nay nhưng đã phải nhập viện tới 4 lần.
Trong đó lần đầu nhập viện vì bị dị vật ở mũi.
Lần thứ hai là nuốt 3 cái đinh.
Và lần thứ ba thì cháu A không may uống phải thuốc sâu.
Đến lần này lại nhập viện nghi do bị 9 chiếc đinh đóng vào đầu.
Chị Huyền Anh kể.
Chị Anh cho biết, trong ba lần nhập viện trước.
Thì lần vào Viện Nhi Trung ương cách đây 2 tháng do uống nhầm phải thuốc trừ sâu.
Là nghiêm trọng nhất.
Trong lần nhập viện đó, các bác sĩ thông báo bé A chỉ còn khoảng 20% cơ hội sống sót.
Qua xác định cháu bị ngộ độc thuốc sâu.
Tuy nhiên, làm sao đứa trẻ 3 tuổi không thể tự mình uống thuốc sâu được như vậy?
Vấn đề nhạy cảm, cho nên gia đình dĩ hòa vi quý để mẹ cháu về cùng chồng nuôi dạy các cháu nên người.
Để các cháu không chịu cảnh thiếu thốn tình cảm của bố mẹ.
Nên mọi người cũng không truy vấn sâu về việc này.
Chị Huyền Anh kể.
Theo chị Huyền Anh, sau khi cháu gái điều trị thập tử nhất sinh do ngộ độc thuốc sâu được nửa tháng.
Gia đình lại nhận được thông tin cháu nuốt 3 cái đinh trong bụng, trong đó có một cái ở cổ họng, hai cái ở hậu môn.
Khi đó mẹ cháu giấu không cho gia đình biết.
Sau mẹ cháu kể cho bác dâu, chúng tôi mới biết tin.
Đến tối qua, tôi lại nhận tin cháu bị mắc dị vật ở trong đầu dẫn đến hôn mê sâu.
Tôi không thể hiểu, một đứa bé 3 tuổi sao có thể lấy nhầm thuốc sâu uống.
Cho đinh vào miệng hay là găm 9 cái đinh trong đầu được cơ chứ.
Là bác dâu, nhưng tôi đau xót cho cháu lắm.
Làm sao chúng tôi chấp nhận được chuyện như thế này?
Còn sức chân tay thôi, là người mẹ tôi đã đau xót lắm rồi.
Đằng này con bé mới 3 tuổi lại phải trải qua hết nỗi đau này đến nỗi đau khác.
Chị Huyền Anh bật khóc.
Em thử hỏi anh chị là một đứa bé 3 tuổi, nó bảo là con bé nó lấy nhầm cái đinh, nó tưởng là kẹo cho vào mồm mà nó nhuốt ba cái.
Thì em thử hỏi anh chị rằng là có đứa.
Nào nó như thế không?
mà bây giờ bắn đinh vào đầu nó xong rồi bảo là nó tự chọc đinh vào đầu
đứa nào là đứa nó làm như thế

Còn bảo là chỉ sống được 80, chỉ nghĩa là sống được tầm độ 20% thôi, còn bảo về gia đình lo hậu sự đi.
Người bác dâu cho biết, bố của bé Ngọc A là người hiền lành chất phác, không được nhanh nhẹn.
Nên người em dâu phải gánh vác công việc trong gia đình.
Chính vì thương các cháu nên gia đình thường xuyên vun đắp để người em dâu quay trở về gia đình nhưng không thành.
Mặc dù đã có ba người con, nhưng hai vợ chồng nó lại đi đến ly hôn.
Gia đình nhà nội tha thiết mong muốn vợ chồng hàn gắn để nuôi các con.
Nhưng L lại không chịu bởi nó tìm được người khác tốt hơn chồng.
Chồng L tính tình không được khôn ngoan như người khác.
Mọi công việc trong gia đình và làm kinh tế đều do L gánh vác.
Chị Huyền Anh tâm sự.
Chị cho biết thêm, cuộc sống trước đây của vợ chồng chị L có nhiều mâu thuẫn, xô xát, nhưng các con đều chăm ngoan khỏe mạnh.
Nhưng mọi thứ đã thay đổi hoàn toàn kể từ khi vợ chồng ly hôn và chị L nhận nuôi con gái thứ ba.
Con bé là cháu tôi nhưng tôi thương và yêu nó chẳng khác gì con đẻ.
Giờ cháu bị như vậy, tôi không thể nào để nó bị oan ức như vậy được.
Gia đình rất mong muốn các cơ quan chức năng điều tra làm rõ nguyên nhân cháu tôi bị như vậy.
Chị Anh bức xúc nói.
Anh Đỗ Hữu Toàn, 35 tuổi, bác ruột của bé Ngọc A cũng bức xúc cho biết.
Việc bé A nhập viện trong tình trạng nghi bị 9 chiếc đinh bắn vào đầu là điều không thể chấp nhận được.
Đây không phải lần đầu mà rất nhiều lần cháu mình gặp nạn phải nhập viện trong thời gian ngắn vừa qua.
Thực sự nếu không nuôi được cháu, mang về chúng tôi chu cấp hàng tháng để ông bà nuôi cháu.
Mỗi lần mẹ cháu đón về lại xảy ra việc cháu phải đi bệnh viện.
Chúng tôi bảo vợ chồng không.
Ở với nhau, bỏ nhau cũng được.
Nhưng nghĩ về con cái, để xảy ra sự việc này không chấp nhận được.
Cũng giống như chị Huyền Anh, anh Toàn cũng mong muốn các cơ quan chức năng sớm điều tra làm rõ sự việc của bé A.
Phó Giám đốc Bệnh viện huyện Thạch Thất, xác nhận thông tin.
Tiếp đó, báo Dân Trí đã đăng tải bài viết trích lại lời của bác sĩ Nguyễn Thị Thúy Hằng, Phó Giám đốc Bệnh viện Thạch Thất cho biết.
Trước đó cháu bé này cũng đã từng nhập viện.
Cụ thể, theo bác sĩ Nguyễn Thị Thúy.
Hằng xác nhận, cách đây một tháng, bệnh nhi này đã được đưa vào bệnh viện Thạch Thất vì nuốt dị vật vào đường tiêu hóa.
Sau khi điều trị, dị vật xác định là đinh vít.
Cũng theo bác sĩ Hằng, qua điều tra bệnh sử, mẹ cháu cho biết.
Cách đây 3 tháng, cháu bé từng bị ngộ độc thuốc trừ sâu phải nhập viện điều trị tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Bác sĩ Hằng cho hay, bên cạnh đó, 5 ngày trước lần nhập viện mới đây.
Cháu bé có bị đau tai và gia đình đã mua thuốc cho cháu bé uống ở nhà.
Trước khi vào viện 30 phút, cháu bị nôn và bắt đầu lơ mơ.
Theo bác sĩ Hằng, cháu bé khi nhập viện có tổn thương bất thường ở đầu.
Tình trạng của cháu bé rất nặng và khó tiên lượng.
Phó giám đốc Bệnh viện Thạch Thất nhận định.
Về chuyên môn, trong trường hợp não người bị các dị vật cắm sâu vào như vậy sẽ rất nguy hiểm.
Đặc biệt là với trẻ em.
Bệnh nhân đối mặt với nguy cơ tử vong.
Nếu may mắn được cứu sống, bệnh nhân có thể đối mặt với di chứng sau này.
Cũng ngay trong tối 18 tháng 1, liên quan đến thông tin bé gái 3 tuổi ở Canh Nậu, Thạch Thất, Hà Nội.
Nhập viện trong tình trạng hôn mê co giật, nghi bị đánh vào tối 18 tháng 1.
Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn xác nhận cháu bé hiện đang được điều trị tích cực, tình trạng rất nặng.
Tình trạng của cháu rất nặng.
Tối 18 tháng 1, bác sĩ trực tiếp điều trị cho bệnh nhi này cho biết.
Hiện bệnh nhi vẫn đang được điều trị. Chúng tôi vẫn đang cố gắng hồi sức cho cháu.
Tình trạng không có nhiều khả quan.
Theo bác sĩ Trần Liên Hương, Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Bệnh nhi 3 tuổi được chuyển cấp cứu từ bệnh viện Thạch Thất, hiện đang được điều trị tích cực.
Tại khoa hồi sức cấp cứu nhi, tuyến cao nhất về cấp cứu nhi tại Bệnh viện Sanh Pôn.
Tình trạng của cháu rất nặng, các bác sĩ đang hết sức cố gắng giành lại sự sống cho cháu.
Cũng theo nguồn tin của phóng viên, chiều 18 tháng 1.
Cơ quan công an huyện Thạch Thất, Hà Nội đã nắm được thông tin liên quan đến bé gái 3 tuổi.
Ở Canh Nậu, Thạch Thất, Hà Nội, nhập viện trong tình trạng hôn mê, co giật.
Nghi là bị bạo hành và đang vào cuộc xác minh làm rõ.
Nguồn tin từ bệnh viện Sanh Pôn cũng xác nhận có bé gái DNA đang điều trị tại đây.
Hiện bệnh nhi vẫn trong tình trạng nguy kịch.
Hình ảnh trên phim cho thấy có nhiều đinh găm trên đầu của bệnh nhân.
Dù chưa xác định nguyên nhân chính xác.
Nhưng các y bác sĩ nghi ngờ bệnh nhi này bị bạo hành.
Bệnh nhân được mẹ đưa đến cấp cứu tại bệnh viện.
Khi các bác sĩ tiến hành điều tra bệnh sử thì người mẹ chỉ nói rằng.
Từ chiều thấy gọi con không tỉnh, sau đó đưa đến bệnh viện.
Đáng chú ý, sau khi các bác sĩ tiếp nhận bệnh nhân tiến hành đặt ống.
Chụp phim đã phát hiện trên phim chụp có hình ảnh cản quang trên hộp sọ.
Qua chẩn đoán sơ bộ, bệnh nhi A được xác định hôn mê nghi do viêm màng não.
Tình trạng của bệnh nhân rất nặng.
Tỷ lệ tử vong cao.
Ông Kiên cho biết, sau khi Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn tiến hành chụp cắt lớp.
Dựng hình nhận thấy có những hình ảnh giống như đinh gỗ ở sọ và tổ chức não.
Cũng theo ông Kiên, hiện lực lượng công an đang tiến hành điều tra sự việc.
Thưa quý vị, những tin tức mới nhất liên quan đến bé gái sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Chúng ta hãy cùng hy vọng và cầu nguyện phép màu sẽ đến với em.